Tại Cà Mau, những cơn mưa lớn vừa qua đã tạo điều kiện tốt cho người dân tháo nước rửa mặn.
Hiện nay độ mặn tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh đang ở mức dưới 3 phần nghìn.
Đây cũng là thời điểm thuận lợi để bà con nông dân gieo cấy vụ mùa lúa trên đất nuôi tôm.
Tính đến nay, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã xuống giống lúa trên đất nuôi tôm được hơn 1.000 hecta.
Thới Bình còn là huyện có diện tích lúa trên đất nuôi tôm nhiều nhất của tỉnh.
Năm nay, Thới Bình cũng áp dụng giống lúa sói lùn, giống mới trên đất nuôi tôm chịu mặn cao.
Toàn huyện có hơn 25.000 hecta diện tích lúa tôm, nhưng do điều kiện tự nhiên nên năm nay huyện chỉ phấn đấu đạt khoảng 18.000 hecta.
Hiện nay toàn tỉnh Cà Mau duy trì ổn định diện tích khoảng 45.000 hecta, sản lượng lúa trên đất nuôi tôm đạt 200.000 tấn.
Ngoài ra, tỉnh Cà Mau cũng sẽ thực hiện tái cơ cấu sản xuất lúa tôm theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đạt diện tích 10.000 ha vào năm hai nghìn.
Tập trung tại ba huyện U Minh, Thới Bình và Trần Văn Thời.